Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đang cố gắng dùng các phương pháp điều trị tốt nhất.
Để cứu hai anh em ngộ độc botulinum do trong những ngày vừa qua.
Tiên lượng của hai bệnh nhân này đang ngày một xấu đi.
Riêng các bệnh nhi có liên quan đến botulinum thì đang có khởi sắc với một cháu đã xuất viện.
Theo thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy.
Ở ngày thứ 14 nhập viện điều trị của hai bệnh nhân nhiễm độc tố botulinum.
Sức khỏe của hai anh em đang có chiều hướng xấu.
Người em nhập viện trong tình trạng nặng liệt cơ, sức cơ tứ chi 1 trên 5.
Đến thời điểm hiện tại chưa thấy có sự cải thiện, hồi phục.
Riêng người anh, ngay thời điểm nhập viện, bệnh nhân này có tình trạng khá hơn người em.
Nhưng sau 14 ngày, tình trạng liệt cơ đang diễn tiến xấu, sức cơ chỉ còn 2 trên 5 đến 3 trên 5.
Cả hai đang nằm tại phòng hồi sức tích cực của khoa bệnh nhiệt đới.
Riêng cháu bé 14 tuổi bị ngộ độc botulinum trước đó.
Điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, sức khỏe đã ổn định và được xuất viện, tái khám theo lịch hẹn.
Hai em còn lại vẫn đang được thở máy và theo dõi sát tình trạng sức khỏe.